Cách mạng công nghiệp 4.0, công nghệ số đang tác động mạnh mẽ đến quá trình toàn cầu hóa.
Và thúc đẩy các tập đoàn công nghệ tìm kiếm cơ hội mới cho đổi mới sáng tạo.
Và tái định vị chuỗi cung ứng.
Tại sao các doanh nghiệp công nghệ số nên đến Việt Nam để đầu tư là chủ đề chính của buổi tọa đàm.
Nhằm trong khuôn khổ Bộ Hội nghị Bộ trưởng và triển lãm trực tuyến Thế giới số 2022.
Đang diễn ra tại Hà Nội.
Các đại biểu cho rằng với cơ cấu dân số trẻ sấp xỉ 100 triệu người.
Và tốc độ tăng trưởng GDP ổn định khoảng 7% trong 30 năm qua.
Việt Nam cũng đang nhanh chóng số hóa cơ sở hạ tầng viễn thông.
Qua triển khai băng thông rộng quốc gia và triển khai 4G, 5G.
Đó sẽ là yếu tố then chốt cho chuyển đổi số và tăng cường khả năng cạnh tranh kinh tế quốc tế.
Make in Việt Nam không chỉ dành cho doanh nghiệp Việt Nam mà còn là cơ hội cho nhiều doanh nghiệp FDI.
Cùng tham gia vào quá trình này thông qua việc chuyển giao công nghệ, liên kết với doanh nghiệp trong nước.
Tạo ra lợi nhuận cho cả hai cùng phát triển.